Phát huy hết khả năng của mình, chung tay xây dựng xã hội thịnh vượng bền vững. Việt Nam tự tin sẽ đạt được và thậm chí hoàn.
Mục tiêu phát triển bền vững của Liên Hiệp Quốc trước năm 2030. Phát triển bền vững là trách nhiệm chung của cả hệ thống chính trị, của toàn xã hội và mỗi cá nhân. Tôi đề nghị chúng ta cùng chung tay thực hiện tốt ở tất cả các mục tiêu này. Và như vậy cái khâu kiểm tra thực hiện đặt ra rất quan trọng trong thực hiện các mục tiêu.
Thủ tướng nhấn mạnh, con đường phía trước của Việt Nam đòi hỏi thực hiện đồng bộ các giải pháp.
Nâng cao năng suất, năng lực cạnh tranh, chất lượng nguồn lực con người.
Và tăng cường khả năng tiếp cận cuộc cách mạng công nghiệp lần thứ tư.
Hãy cùng nhau nỗ lực hợp tác xây dựng thể chế vững mạnh.
Một nền kinh tế thị trường xã hội chủ nghĩa phát triển.
Môi trường sống trong lành, xã hội phát triển hài hòa, thịnh vượng.
Chiều nay tiếp tục kỳ họp thứ 6 Hội đồng Nhân dân thành phố Hà Nội khóa 15.
Hội đồng đã thảo luận và thông qua một số nội dung quan trọng.
Trong đó có nghị quyết quy định mức thu học phí đối với giáo dục mầm non.
Giáo dục phổ thông công lập của thành phố Hà Nội.
Theo đó, mức thu học phí năm học 2018-2019 dành cho học sinh theo học.
Tại các cơ sở giáo dục trên địa bàn thành thị là 155 đồng một học sinh một tháng.
Tăng 45 đồng so với năm học 2017-2018.
Học sinh theo học tại các cơ sở giáo dục trên địa bàn nông thôn.
Là 75 đồng một học sinh một tháng, tăng 20 đồng.
Học sinh theo học tại các cơ sở giáo dục trên địa bàn các xã miền núi.
Là 19 đồng một học sinh một tháng, tăng 5 đồng.
Ủy ban nhân dân tp Hà Nội khẳng định mức thu học phí đề xuất tăng.
So với năm học 2017-2018 nằm trong khung quy định của chính phủ.
Góp phần huy động nguồn lực từ sự đóng góp của người dân.
Việc điều chỉnh tăng mức thu học phí này không làm ảnh hưởng.
Đến các đối tượng học sinh thuộc hộ nghèo, cận nghèo, học sinh diện chính sách.
Vì các đối tượng này đã được hưởng chính sách miễn giảm học phí.
Hỗ trợ chi phí học tập theo quy định của Trung ương.
Tuy nhiên, dù học phí tăng nhưng nguồn kinh phí chi thường xuyên cho giáo dục mầm non.
Và phổ thông công lập trên địa bàn thành phố vẫn chủ yếu từ ngân sách nhà nước.
Sáng nay tại Hà Nội, Hội Truyền thông số Việt Nam và Tập đoàn Dữ liệu Quốc tế IDG.
Đã tổ chức hội thảo quốc gia Chính phủ điện tử năm 2018 với chủ đề.
Phát triển chính phủ điện tử hướng tới nền hành chính hiện đại và hiệu quả.
Theo báo cáo của Văn phòng Chính phủ, trong quý I năm 2018.
Cả ba nhóm chỉ số cơ bản của hệ thống chính phủ điện tử là số lượng dịch vụ công trực tuyến.
Hạ tầng viễn thông và nguồn nhân lực đều đã được nâng cao.
Cả nước đã có tổng cộng thêm 13.909 dịch vụ cấp độ 3 và 4.
Được các bộ, cơ quan ngang bộ và địa phương xây dựng vận hành.
Ứng dụng chính phủ điện tử một cách nghiêm túc sẽ giúp giao dịch của các cơ quan.
Chính phủ với công dân, với doanh nghiệp và các tổ chức sẽ được cải thiện.
Nâng cao chất lượng và bảo đảm công bằng trong các dịch vụ công.
Tuy nhiên, số lượng dịch vụ có phát sinh hồ sơ trực tuyến năm 2017 tại các tỉnh.
Chỉ chiếm 11,54% tổng số dịch vụ công trực tuyến mức độ 3 và 4.
Điều này dẫn đến việc số lượng hồ sơ giải quyết trực tuyến tại một số tỉnh.
Còn rất thấp so với số lượng dịch vụ công trực tuyến đang được cung cấp.
Số lượng dịch vụ công cấp độ 3, cấp độ 4 tăng lên rất là nhanh.
Nhưng mà cái số hồ sơ giao dịch trực tuyến lại không tăng tương ứng.
Thế thì tại sao ạ? Bởi vì cái triết lý cốt lõi của chính phủ điện tử là để phục vụ cho người dân và doanh nghiệp.
Làm thế nào để mọi các cái giao dịch hành chính đều thực hiện qua con đường là trực tuyến.
Thế thì nếu như mà thế thì phải đặt cái tiêu chí cao nhất là cái số giao dịch, số hồ sơ trực tuyến nó phải tăng lên.
Bên cạnh đó, theo các chuyên gia, việc phát triển chính phủ điện tử cũng cần đặc biệt lưu ý đến vấn đề an toàn, an ninh thông tin.
Thì chúng ta cần phải xem xét các cái rủi ro liên quan đến dịch vụ hành chính công.
Nói một cách đơn cử là hành chính công phải chú ý đến chuyện tức là cái khả năng luôn luôn sẵn sàng của cái dịch vụ đó.
Nó phải hoạt động 24/7.
Thứ hai, nó phải đảm bảo cái tính bí mật, bởi vì là người dân khi làm việc sẽ cung cấp rất nhiều những thông tin của mình lên trên cái dịch vụ hành chính công.
Vì vậy cho nên là bảo vệ thông tin cá nhân, bảo vệ các cái thông tin bí mật.
Nó là cái điều là rất quan trọng đối với hành chính công.
Cũng tại hội thảo, Hội Truyền thông số Việt Nam.
Đã công bố bảng xếp hạng mức độ ứng dụng công nghệ thông tin, xây dựng chính phủ điện tử.
Nhằm ghi nhận những nỗ lực xây dựng và phát triển chính quyền điện tử.
Cả về chất lượng lẫn số lượng của các bộ, ngành, cơ quan và địa phương.
Đồng thời khuyến khích đẩy mạnh quá trình ứng dụng công nghệ thông tin vào giải quyết thủ tục hành chính trên cả nước.
Thưa quý vị, chiều nay Công an thành phố Hồ Chí Minh đã tổ chức họp báo thông tin chính thức về vụ nổ.
Tại trụ sở công an phường.
12, quận Tân Bình vào ngày 20 tháng 6. Đây được xác định là vụ đặt quả nổ TNT nhằm khủng bố.
Tám đối tượng có liên quan đã bị cơ quan công an bắt giữ.
Trong 8 đối tượng đã bị bắt gồm Nguyễn Khanh, sinh năm 1964, ngụ xã Hố Nai Ba, huyện Trảng Bom, tỉnh Đồng Nai.
Nguyễn Tuấn Thành, sinh năm 1990, con ruột Khanh; Dương Bá Giang, sinh năm 1971, quê Hà Tĩnh.
Tạm trú xã Bắc Sơn, huyện Trảng Bom, tỉnh Đồng Nai.
Hiện Công an tp Hồ Chí Minh đã khởi tố các đối tượng Khanh, Thành, Giang, Nam và Phương về tội khủng bố nhằm lật đổ chính quyền nhân dân.
Ba đối tượng còn lại bị khởi tố về tội mua bán trái phép chất nổ.
Thưa quý vị, Sở Giáo dục và Đào tạo Thành phố Hồ Chí Minh vừa công bố kết quả thi tuyển vào lớp 10.
Theo đó thì có hơn 20.000 thí sinh không đậu vào các trường công lập mà sẽ theo học tại các trung tâm giáo dục thường xuyên hoặc trường nghề.
Năm nay, trong số 79.000 thí sinh.
Trên địa bàn thành phố tham dự kỳ thi tuyển vào lớp 10 của 103 trường trung học phổ thông hệ công lập.
Trong đó có hơn 20.000 thí sinh không đủ điều kiện học các trường công lập.
So với năm trước, năm nay điểm chuẩn nhiều trường công lập tăng.
Trong đó nhiều trường top đầu như Trung học phổ thông Nguyễn Thượng Hiền, quận Tân Bình tăng 1 điểm.
Trường Trung học phổ thông Nguyễn Thị Minh Khai, quận 3 tăng 1,25 điểm.
Trong khi đó, điểm chuẩn thấp nhất là các trường ngoại thành với mỗi môn 3 điểm vẫn trúng tuyển.
Như ba trường ở huyện Cần Giờ, Trung học phổ thông Quang Trung, huyện Củ Chi, v.v.
Theo quy định, phụ huynh và học sinh không được đổi nguyện vọng sau khi công bố kết quả tuyển sinh.
Sở Giáo dục và Đào tạo thành phố cũng khuyến khích các phụ huynh có các em bị thi trượt.
Nên cho các em vào học tại các trung tâm giáo dục thường xuyên hoặc các trường trung cấp nghề.
Tại đây các em vừa được học nghề, học văn hóa và được cấp bằng tốt nghiệp trung học phổ thông. Thưa quý vị, liên quan đến việc triển khai thông tư số 15 của Bộ Y tế về thống nhất giá dịch vụ y tế, hiện tại thì công tác rà soát để triển khai thực hiện thông tư này tại một số bệnh viện vẫn còn gặp khá nhiều vướng mắc và lúng túng. Sau đây là ghi nhận tại Bệnh viện Đa khoa thành phố Đà Nẵng. Chỉ còn khoảng 10 ngày nữa, thông tư 15 của Bộ Y tế về thống nhất giá.
Dịch vụ khám bệnh chữa bệnh bảo hiểm y tế giữa các bệnh viện cùng hạng trên toàn quốc sẽ có hiệu lực. Theo đó, giá khám bệnh giảm 15,2%, giá ngày giường điều chỉnh giảm từ 1,5 đến 8%. Đặc biệt.
Có 43 dịch vụ kỹ thuật thay đổi giá mang lại lợi ích cho người bệnh. Tuy nhiên, bất cập hiện nay là vẫn chưa có hướng dẫn cụ thể đối với việc sử dụng một số dịch vụ kỹ thuật có kèm y cụ, khiến cơ sở khám chữa bệnh gặp nhiều lúng túng. Giá cả phù hợp với lại mức thu nhập.
Để đủ chi trả để mà được vào những bệnh viện đa khoa như thế này.
Để việc cơ bản là chống bình phục.
Còn đi ít tiền thì đi ra ngoài bệnh viện không đủ cơ bản như đây thì bệnh tình kéo dài cũng không được hiệu quả.
Thực ra cho đến thời điểm hiện tại thì cũng chưa có cái hướng dẫn, cho nên trong các cái như ở.
Trong các cái phụ lục của thông tư 15 có một cái phần là phần ghi chú.
Thì tôi nói ví dụ.
Như là ở các cái dịch vụ mà có cái phần ghi chú, ví dụ như là dịch vụ điều trị rối loạn nhịp tim bằng bộ dụng cụ điều trị rối loạn nhịp.
Nhưng mà hiện tại cái hướng dẫn thế nào là một cái bộ dụng cụ điều trị rối loạn nhịp tim thì vẫn chưa có hướng dẫn.
Thì như vậy cơ sở khám chữa bệnh cũng lúng túng.
Cơ quan bảo hiểm xã hội không có cái cơ sở để thanh toán.
Thì người bệnh vẫn chờ. Bệnh viện Đa khoa thành phố Đà.
Nẵng đã và đang nỗ lực cập nhật giá dịch vụ vào danh mục đang triển khai tại bệnh viện.
Đồng thời gửi danh mục kỹ thuật có giá và đã được cập nhật cho cơ quan bảo hiểm xã hội thành phố.
Bên cạnh đó, bệnh viện còn triển khai và thông tin kịp thời các bảng giá dịch vụ tại khu khám bệnh.
Trang web của bệnh viện và tập huấn rộng rãi trong toàn thể cán bộ bệnh viện.
Rất là mong Bộ Y tế trong thời gian tới tiếp tục nghiên cứu và có cái đề xuất giá làm thế nào đảm bảo đủ 7 thành tố.
Trong kết cấu một cái dịch vụ khám chữa bệnh để tạo điều kiện cho cơ sở khám chữa bệnh chúng tôi có đủ cái nguồn để chúng tôi đảm bảo hoạt động là một.
Cái thứ hai là Bộ Y tế nhanh chóng là có những cái hướng dẫn triển khai thực hiện.
Sau khi đã có sự thống nhất với Bảo hiểm xã hội Việt Nam để hướng dẫn các cái cơ quan, các cái cơ sở y tế để thực hiện, tránh trường hợp là hướng dẫn của Bộ Y tế.
Thì một đường, mà cơ quan bảo hiểm xã hội thì thanh toán theo một cái hướng khác.
Cùng với những nỗ lực của các bệnh viện, sở y tế tại các địa phương rất cần sự phối hợp chặt chẽ của Bộ Y tế và Bảo hiểm xã hội Việt Nam.
Trong việc kịp thời ban hành các văn bản hướng dẫn cụ thể trong quá trình áp dụng điều chỉnh giá dịch vụ y tế cho người bệnh.
Để thông tư 15 đi vào thực tiễn đạt hiệu quả cao nhất.
Chuyển sang phần tin tức quốc tế.
Thưa quý vị, Tổng thống Iran vừa lên tiếng.
Cảnh báo nước này có thể giảm các hoạt động hợp tác với Cơ quan Năng lượng Nguyên tử Quốc tế IAEA.
Và Mỹ sẽ phải đối mặt với hậu quả của việc áp đặt các biện pháp trừng phạt mới nhằm vào ngành dầu mỏ của nước này.
Hãng thông tấn nhà nước Iran IRNA dẫn lời Tổng thống Rouhani sau cuộc gặp Tổng Giám đốc IAEA.
Ông Yukiya Amano tại Viên khẳng định các hoạt động hạt nhân của Iran đều phục vụ các mục đích hòa bình.
Và không có gì phải che.
Giấu, song Iran sẽ quyết định mức độ hợp tác với IAEA.
Tổng thống Iran đưa ra phát biểu trong bối cảnh Tổng thống Mỹ Donald Trump vừa qua tuyên bố Mỹ rút khỏi thỏa thuận hạt nhân.
Được ký giữa Tehran và nhóm P5+1, đồng thời áp đặt trở lại các lệnh trừng phạt đơn phương chống Iran.
Mỹ cũng gây sức ép đối với các nước nhập khẩu dầu mỏ từ Iran bằng cách yêu cầu những nước này ngừng nhập khẩu dầu mỏ.
Từ Tehran từ ngày 4 tháng 11 tới, nếu không sẽ phải đối mặt với các lệnh trừng phạt do Mỹ áp đặt.
Sau cuộc bầu cử.
Tổng thống Mexico, Canada đang thúc đẩy nối lại đàm phán về sửa đổi Hiệp định Thương mại Tự do Bắc Mỹ NAFTA trong mùa hè này.
Tuy nhiên, dường như Mỹ và Mexico lại chưa ưu tiên cho vấn đề này.
Ngoại trưởng Canada Chrystia Freeland cho biết trong tuần trước, bà đã 6 lần trao đổi với đại diện thương mại Mỹ Robert Lighthizer.
Về việc nối lại đàm phán sửa đổi NAFTA và bày tỏ mong muốn việc nối lại đàm phán này sẽ được thúc đẩy trong mùa hè này.
Trước đó, Thủ tướng Canada Justin Trudeau.
Cũng đã có cuộc điện đàm với Tổng thống đắc cử của Mexico, ông Andrés Manuel López Obrador.
Để thảo luận về quan hệ kinh tế thương mại song phương.
Theo thông báo, hai nhà lãnh đạo đã trao đổi nhiều vấn đề liên quan đến việc nối lại đàm phán NAFTA trong thời gian tới.
Trong khi đó, Tổng thống Mỹ Donald Trump dường như không vội vàng chấp nhận một thỏa thuận NAFTA mới.
Trong một cuộc phỏng vấn, ông Donald Trump cho biết sẽ kiên trì chờ đến sau cuộc bầu cử quốc hội giữa nhiệm kỳ tại Mỹ vào tháng 11 tới.
Để có được một thỏa thuận tốt hơn cho Mỹ.
Dù tuyên bố ủng hộ việc đàm phán lại NAFTA, nhưng ban lãnh đạo tương lai của Mexico không thể hiện quan điểm ưu tiên thúc đẩy tiến trình đàm phán.
Hạ viện Pháp vừa thông qua dự luật chống tin tức giả, cho phép các tòa án xử lý những báo cáo có nguồn không đáng tin cậy một cách hiệu quả hơn.
Chính phủ Pháp cũng kỳ vọng dự luật này sẽ bảo vệ cho người dân trong thời điểm diễn ra các sự kiện quan trọng.
Theo các nguồn tin, các cuộc tranh luận đã diễn ra khá căng thẳng nhưng cần thiết.
Bộ trưởng Nissen gọi đây là một công cụ công bằng và hiệu quả để bảo vệ người dân trước nguy cơ thông tin giả trên các mạng xã hội.
Được thông qua với số phiếu áp đảo từ các nghị sĩ đảng nước Pháp tiến lên của Tổng thống Emmanuel Macron, dự luật có mục tiêu điều chỉnh luồng thông tin trước các cuộc bầu cử tổng thống.
Trong 3 tháng trước cuộc bầu cử, ứng cử viên hoặc đảng của ứng cử viên đó có thể yêu cầu một thẩm phán ra lệnh ngăn chặn sự lan truyền các tin tức giả mạo.
Dự luật cũng khuyến khích các mạng xã hội và nền tảng trực tuyến như YouTube và Facebook minh bạch hơn về các chiến dịch quảng cáo trả tiền.
Trước đó, dự luật chống tin giả đã làm thổi bùng lên các luồng ý kiến trái chiều giữa các đảng phái tại Quốc hội Pháp.
Trong đó nhiều nghị sĩ cho rằng dự luật này tiềm ẩn những nguy hiểm và có thể gây tranh cãi về tự do ngôn luận.
Quý vị khán giả thân mến, chương trình thời sự của chúng tôi đến đây xin được kết thúc.
Thân ái chào tạm biệt.